Theo tin từ Sở Y tế Hà Nội, tính từ 6 giờ đến 12 giờ ngày 25 tháng 9, trên địa bàn thành phố không ghi nhận ca dương tính mới với SARS-CoV.
Trong ngày 24 tháng 9, trên địa bàn thành phố có thêm một điểm phong tỏa mới.
Như vậy là tính đến 18 h ngày 24 tháng 9, thành phố còn 29 điểm phong tỏa.
Hiện nay tình hình dịch COVID-19 tại thành phố Phủ Lý, Hà Nam đang có diễn biến phức tạp khi ghi nhận nhiều ca bệnh.
Nhiều ca không rõ nguồn lây tại nhiều địa phương xã trên địa bàn.
Và để chủ động phòng chống dịch bệnh xâm nhập vào thủ đô, CDC Hà Nội đề nghị người ở vùng dịch Hà Nam phải cách ly tại nhà 14 ngày.
Tính từ thời điểm đến Hà Nội, thực hiện lấy mẫu gộp để xét nghiệm sàng lọc.
Ngoài ra, các trung tâm y tế quận, huyện, thị xã tổ chức giám sát y tế người về từ 12 xã phường thuộc thành phố Phủ Lý đang thực hiện giãn cách xã hội.
Châu Sơn, Lê Hồng Phong, Thanh Châu, Thanh Tuyền, Liêm Chính, Trần Hưng Đạo.
Hai Bà Trưng, Minh Khai, Lương Khánh Thiện, Quang Trung, Phù Vân, Liêm Trung.
Danh sách các xã phường sẽ thay đổi theo tình hình dịch.
Với trường hợp có tiếp xúc với ca dương tính được coi là người tiếp xúc gần F1.
Các trung tâm y tế quận huyện thị xã thực hiện lấy mẫu xét nghiệm và chuyển cách ly tập trung.
Với các trường hợp khác, các địa phương tổ chức cách ly tại nhà, nơi lưu trú 14 ngày.
Tính từ ngày đến Hà Nội, thực hiện lấy mẫu gộp để xét nghiệm sàng lọc.
Trường hợp có triệu chứng sốt, ho, khó thở, đau họng, mất vị giác, khứu giác thì được coi như ca nghi ngờ.
Các trung tâm y tế quận, huyện, thị xã lấy mẫu xét nghiệm và chuyển cách ly tại cơ sở y tế.